Ngay khi phát hiện ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Tỉnh Quảng Nam đã triển khai đồng bộ các biện pháp để ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan ra cộng đồng.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền đến nhân dân để không xảy ra tình trạng hoang mang.
Lo lắng gây xáo trộn cuộc sống và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngay khi phát hiện ca mắc covid mười chín, các ngành chức năng tiến hành lập chốt phong tỏa.
Phun thuốc khử trùng khu vực có ca bệnh. Do khu vực sinh sống của bệnh nhân nằm cạnh chợ Tam Kỳ.
Nên chính quyền địa phương cho tạm dừng nhiều quầy hàng và lấy mẫu các tiểu thương đi xét nghiệm.
Để phục vụ công tác chống dịch. Đấy là một việc làm rất quan trọng, bởi vì các hộ tiểu thương là khi tiếp xúc trực tiếp với lại đối tượng được lây là nó có nguy cơ là lây ra lan tràn ra cộng đồng, mà nếu xét nghiệm được các cái đối tượng này thì đóng góp rất lớn cho cái công tác phòng chống dịch.
Mặc dù kết quả của các trường hợp liên quan đến các bệnh đều âm tính.
Nhưng để công tác chống dịch được hiệu quả, cơ quan chức năng vẫn tiến hành lấy mẫu 200 tiểu thương.
Và gần 400 người dân sống xung quanh khu vực chợ Vườn Lài, nơi buôn bán của người thân và cũng là nơi bệnh nhân 841 từng đến. Thành phố Tam Kỳ.